Để chuẩn bị cho Tết Tân Sửu năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ có khoảng 80 doanh nghiệp tham gia chương trình Bình ổn thị trường.
Đối với các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu, lượng hàng hóa tăng từ 12 đến 21% so với Tết Canh Tý năm 2020, dự kiến trị giá hàng hóa gần 19.700 tỷ đồng.
Sở Công Thương thành phố đã làm việc với doanh nghiệp, nhà sản xuất ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long và Đông Nam Bộ.
Để tiếp tục đẩy mạnh kết nối chuỗi cung ứng cho các hệ thống phân phối ở tp hcm.
Mặt hàng nông sản, thủy hải sản, thịt gia súc nhập vào các chợ đầu mối thời điểm cận Tết tăng lên từ 15.000 đến 16.000 tấn trên một ngày.
Các mặt hàng bánh kẹo, rượu bia, nước giải khát cũng tăng nguồn dự trữ dịp Tết khoảng 20.
Các siêu thị, trung tâm thương mại ở tp hcm cũng chuẩn bị nguồn hàng hóa tăng từ 2 đến 3 lần.
Riêng mặt hàng thịt heo và các sản phẩm chế biến từ thịt heo, các doanh nghiệp lớn ở thành phố đang chuẩn bị tăng nguồn cung từ thịt heo đông lạnh nhập khẩu và ký kết với các trang trại chăn nuôi.